Liên quan đến vụ chìm cano đặc biệt nghiêm trọng ở biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân.
Thi thể bé gái sinh năm 2019 được tìm thấy vào lúc 23 h ngày 27 tháng 2.
Lực lượng chức năng nhận định ban đầu có thể là do sóng đánh cuốn trôi thi thể vào hộp kỹ thuật phía sau lái của cano.
Đây là nạn nhân tử vong thứ 16 trong vụ chìm cano du lịch.
Đến thời điểm này còn một bé trai sinh năm 2019 vẫn mất tích.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông do ông Lê Sen điều khiển chở 39 người.
Trong đó có 36 hành khách và 3 thuyền viên xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý thì bị sóng lớn đánh chìm.
Vụ tai nạn đã khiến 17 người chết và mất tích, 22 người được cứu sống.